Chiều nay 19 tháng 6, với đa số đại biểu Quốc hội có mặt tán thành, tiếp tục kỳ họp thứ 9 khóa 14.
Quốc hội đã thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức Quốc hội.
Cũng trong chiều nay, Quốc hội đã thông qua nghị quyết về thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị.
Và một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Đà Nẵng.
Một trong những điểm đáng chú ý tại luật sửa đổi bổ sung lần này là tăng số lượng đại biểu Quốc hội.
Hoạt động chuyên trách ít nhất là 40% tổng số đại biểu Quốc hội.
Đổi tên Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng thành Ủy ban Văn hóa, Giáo dục.
Đổi tên Ủy ban về các vấn đề xã hội thành Ủy ban xã hội, bắt đầu thực hiện từ Quốc hội khóa 15.
Cũng trong chiều nay, Quốc hội đã thông qua nghị quyết về thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị.
Và một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Đà Nẵng.
Việc thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị tại thành phố Đà Nẵng được thực hiện từ ngày 1 tháng 7 năm 2021. Xin cảm ơn Quốc hội.
Cho đến khi Quốc hội quyết định chấm dứt việc thực hiện thí điểm.
Chính quyền đô thị tại Đà Nẵng sẽ được thực hiện theo mô hình.
Tại thành phố Đà Nẵng, tổ chức cấp chính quyền địa phương gồm Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân.
Tại các quận và phường chỉ tổ chức cơ quan hành chính là Ủy ban nhân dân.
Nghị quyết cho phép Đà Nẵng được hưởng một số chính sách đặc thù đáng chú ý như.
Điều chỉnh cục bộ quy hoạch đô thị, quản lý tài chính, ngân sách nhà nước.
Trong đó, Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng được quyết định sử dụng nguồn thực hiện cải cách tiền lương còn dư của ngân sách thành phố.
Để đầu tư cơ sở hạ tầng kinh tế xã hội thuộc nhiệm vụ chi của ngân sách.
Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng quyết định mức phí, lệ phí chưa được quy định trong danh mục phí, lệ phí ban hành.
Kèm theo luật phí và lệ phí, điều chỉnh mức hoặc tỷ lệ thu phí, lệ phí.